Bệnh nCoV tính đến ngày 13 tháng 2. Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị cho học sinh nghỉ học hết tháng 2 năm 2021.
Hà Nội phát hiện cơ sở làm khẩu trang từ giấy ăn.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Công an tiêu diệt Tuấn Khỉ, người nổ súng giết 5 người ở Củ Chi.
Trước tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án, Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã lập ban chuyên án.
Huy động các lực lượng tinh nhuệ để truy tìm đối tượng Lê Quốc Tuấn.
Sau 14 ngày quyết tâm cao và được sự hỗ trợ nhiệt tình từ quần chúng nhân dân.
Với những tin báo có giá trị, lực lượng công an đã xác định được chính xác vị trí đối tượng ẩn náu.
Tại một căn nhà hoang tại xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn, giáp ranh với huyện Củ Chi.
Công an thành phố là rất khẩn trương từng giây từng phút trong việc truy bắt cho được đối tượng Lê Quốc Tuấn.
Làm rõ hoàn toàn cái vụ án này.
Chúng tôi đã phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ của Bộ Công an tiến hành các biện pháp xác minh, lên phương án truy bắt đối tượng trong quá trình.

Phải nói là cũng rất là thông thạo và tìm cách lợi dụng địa hình địa vật để trốn tránh và không chịu đầu hàng. Quá trình truy bắt tiêu diệt đối.
trong quá trình truy bắt đối tượng liên tục trọn trả bức kiện tiêm cách hậu pháp
Gia, thu giữ tại hiện trường một khẩu súng AK và 9 viên đạn.
Gốc khẩu súng này không phải là khẩu súng từ trong các.
Kho của các công an quận, huyện và các đơn vị chiến đấu của Công an Hồ Chí Minh.
Quá trình để truy xét khẩu súng này từ đâu thì hôm nay sau khi đã.
Tiêu diệt được giống khỉ chúng ta mới triển khai được.
Các bước liên quan đến khẩu súng này, nguồn gốc khẩu súng này, đề nghị các cơ quan báo chí của thành phố và của trung ương trên địa bàn hết sức chú ý thông tin để bạn đọc có thông tin chính thức và không gây hoang mang trong.
Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 1, Tuấn và em họ là Lê Quốc Minh.
Đến đánh bạc tại ấp 5 xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi thì xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Tuấn về nhà lấy súng quay lại bắn bốn người tử vong, một người bị thương.
Rồi cướp xe SH bên trong có 1 tỷ đồng.
Rạng sáng ngày 30 tháng 1, trên đường lẫn trốn, Tuấn tiếp tục cướp xe gắn máy.
Của một người đàn ông rồi bắn chết nạn nhân.
Công an tp Hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và phát lệnh truy nã.
Lê Quốc.
Tuấn về các hành vi giết người cướp tài sản, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Hiện công an đang mở rộng điều tra vụ án, đồng thời xử lý những đối tượng liên quan.
Việt Nam ghi nhận trường hợp thứ 16 mắc bệnh nCoV tính đến ngày 13 tháng 2.
Trưa nay 13 tháng 2, Bộ Y tế cho biết Việt Nam ghi nhận thêm một trường hợp.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam đã có 16 người bị dịch bệnh COVID-19.
Riêng tỉnh Vĩnh Phúc có 11 trường hợp.
Và đã có 7 trường hợp khỏi bệnh.
Bệnh nhân là nam, 50 tuổi, trú tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân là bố đẻ của bệnh nhân tên là NTG, là một trong 8 người đi từ Vũ Hán về.
Bệnh nhân ở cùng nhà với bệnh nhân D trong thời gian bệnh nhân D trở về Việt Nam từ Vũ Hán.
Đến lúc được nhập viện cách ly.
Mẹ và em gái của bệnh nhân D cũng đã được xác định là mắc bệnh COVID-19.
Và đang được điều trị tại cơ sở y tế.
Như vậy là trong gia đình bệnh nhân thứ 16 có 4 người thì 3 người đều bị mắc bệnh.
Sau khi xác định vợ và hai con gái bệnh nhân bị mắc dịch bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Vĩnh Phúc đã đưa nam bệnh nhân vào danh sách người tiếp xúc gần.
Được cách ly và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Trong quá trình theo dõi, bệnh nhân không có biểu hiện sốt, ho, khó thở.
Tuy nhiên đến ngày 11 tháng 2 thì bệnh nhân cảm thấy mệt mỏi thoáng qua.
Được cán bộ y tế ghi nhận, lấy mẫu và gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm.
Thì cho kết quả dương tính với covid mười chín.
Hiện tại, bệnh nhân đang được cách ly tại phòng khám đa khoa Quang Hà.
Huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc và trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị cho học sinh nghỉ học đến hết tháng 2 năm 2020.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết hiện nay đã có một số địa phương báo cáo bộ.
Việc sẽ cho học sinh đi học trở lại từ ngày 17 tháng 2 sau 2 tuần tạm nghỉ để phòng chống dịch COVID-19.
Những địa phương này trên cơ sở tham mưu của Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo.
Đã cân nhắc kỹ tình hình dịch bệnh ở địa phương để đưa ra quyết định cho học sinh đi học trở lại.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho biết do tình hình dịch bệnh vẫn tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Nên các địa phương cần cân nhắc rất kỹ phương án cho học sinh đi học trở lại.
Chỉ cho học sinh đi học trở lại khi đã thực hiện đầy đủ các biện pháp đảm bảo an toàn.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, căn cứ tình hình thực tế nghỉ học của các địa phương trong cả nước.
Bộ Giáo dục Đào tạo quyết định điều chỉnh lùi thời điểm kết thúc năm học 2019.
Các mốc thời gian kế hoạch năm học chung của ngành và có hướng dẫn chi tiết các địa phương.
Xây dựng phương án điều chỉnh hoạt động dạy học để đảm bảo không ảnh hưởng đến chất lượng.
Thực hiện chương trình giáo dục và đào tạo.
Hà Nội phát hiện cơ sở làm khẩu trang từ giấy ăn.
Kiểm tra cơ sở sản xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Hàn.
Trụ sở tại thôn Khôn Thôn, xã Minh Cương, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Lực lượng quản lý thị trường Hà Nội đã thu giữ nhiều hộp khẩu trang kháng khuẩn.
Mà lớp vải kháng khuẩn lại được làm bằng giấy ăn do hết nguyên liệu.
Lớp giấy này dùng làm lớp lót ở giữa với khẩu trang y tế thật là lớp kháng khuẩn không bị tan trong nước.
Tại thời điểm kiểm tra, nguyên liệu của nhà kho của công ty lại không đảm bảo vệ sinh.
Nhiều nguyên liệu chưa chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tạm thời thu giữ hơn 18.000 chiếc khẩu trang.
Và một số nguyên liệu không đủ tiêu chuẩn chất lượng.
Cơ sở như này thì chúng tôi là xác định đây là cơ sở sản xuất từ đầu đầu vào gốc của sản phẩm.
Sau đó đưa ra thị trường nào. Sau đây chúng tôi sẽ xem tất cả là cái quy trình của đơn vị này.
Cung cấp cho những đơn vị nào đã bán đến đâu và sẽ thông tin cho người tiêu dùng.
Để người ta giám sát xem là những cái chất lượng cũ của người ta có đảm bảo không.
Hoặc là chất lượng mới như vi phạm hôm nay thì như thế nào để xem.
Xác định cái số lượng như nào để đánh giá xem sự vi phạm của người ta.
Ngoài khẩu trang y tế.
Dùng một lần, cơ sở này còn sản xuất nhiều mặt hàng khẩu trang hiện đang bán chạy trên thị trường.
Như khẩu trang 3M.
Những sản phẩm này được cơ quan chức năng sẽ đưa đi giám định về tiêu chuẩn chất lượng.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Khởi tố bắt tạm giam 11 người liên quan đến vụ án Tuấn Khỉ. Ngày 30 tháng 1, Công an.
Tp Hcm đã khởi tố bị can, phát lệnh truy nã toàn quốc.
Đối với Lê Quốc Tuấn về tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Quá trình truy bắt xác định địa điểm lẩn trốn của Lê Quốc Tuấn tại căn nhà hoang.
Ở khu vực ấp Tân Hòa, xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn.
Tối ngày 13 tháng 2, lực lượng đặc nhiệm của Bộ Công an và Công an thành phố.
Đã triển khai các phương án vây bắt đối tượng.
Đến 22 h 15 phút, lực lượng công an xác định đối tượng Lê Quốc Tuấn liên tục di chuyển.
Lên đạn súng AK, bắn ba phát súng về phía lực lượng truy bắt với thái độ chống trả đến cùng.
Nhằm đảm bảo an toàn cho lực lượng truy bắt và người dân.
Buộc phải nổ súng tiêu diệt đối tượng. Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng AK và 9 viên đạn.
Với cơ sở vật chất sẵn có nhiều phòng và khuôn viên rộng.
Tại đây cơ bản đáp ứng yêu cầu của một bệnh viện giã chiến với quy mô lớn.
Phục vụ chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Sở Y tế đã bố trí nhân lực cho bệnh viện giã chiến trên.
Các cơ sở, các tổ phản ứng nhanh, trong đó nòng cốt và chịu trách nhiệm vận hành.
Là Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Từ tối ngày 9 tháng 10, Vĩnh Phúc đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ, công nhân môi trường.
Đến địa điểm lập bệnh viện giã chiến để hoàn tất công tác chuẩn bị.
Sớm đưa bệnh viện đi vào hoạt động.
Dự kiến bệnh viện dã chiến sẽ được bố trí khoảng 200 giường bệnh.
Đưa 30 công dân Việt Nam từ tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc về nước.
Các cơ quan chức năng Việt Nam đã nhanh chóng làm thủ tục khử trùng.
Và kiểm tra y tế theo đúng quy định phòng dịch cho 30 công dân.
Hiện nay toàn bộ số công dân nêu trên, đặc biệt là một nữ hành khách.
Đang mang thai 8 tháng, có tình trạng sức khỏe ổn định, tinh thần tốt.
Và sẽ được đưa về Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Để cách ly và theo dõi y tế theo quy định.
Trước đó, chính máy bay này đã vận chuyển trang thiết bị vật tư y tế.
Của Chính phủ và nhân dân cùng Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tặng chính phủ và nhân dân Trung Quốc.
Đồng thời giúp đưa 11 công dân Trung Quốc về Vũ Hán.
Thành phố Hồ Chí Minh, thang máy nhà dân rơi.
Một người chết, hai người trọng thương.
Bước đầu xác định nạn nhân tử vong là ông Ngô Văn Hậu, 50 tuổi.
Chú tỉnh Tiền Giang. Hai người bị thương nặng là ông Phan Trí Tâm.
Tuổi và con rể Phạm Hoàng Kha, 22 tuổi, cùng chú tỉnh Sóc Trăng.
Theo thông tin ban đầu, tối ngày 8 tháng 2, anh Phạm Hoàng Kha.
Ông Phan Trí Tâm và ông Ngô Văn Hậu cùng đi thang máy chuyển hàng.
Từ lầu 4 của căn nhà, sau đó thang máy nghi bị đứt dây cáp.
Rơi tự do. Hiện hai cha con ông Tâm bị thương nặng.
Đang được cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hồ Chí Minh.
Thừa Thiên Huế, cháy nhà khiến 3 người tử vong.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 0 giờ 40 phút sáng ngày 8 tháng 2.
Người dân địa phương phát hiện căn nhà của anh Phạm Bá Tâm, hay được gọi là Tân.
Sinh năm 1984, trú tại thôn Đức Phú, xã Phong Hòa, huyện Phong Điền bốc cháy.
Nên đã báo cho lực lượng công an. Ngay khi nhận được tin báo.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động cán bộ chiến sĩ cùng với phương tiện.
Có mặt tại hiện trường để cứu chữa. Sau 30 phút thì đám cháy được dập tắt.
Tại hiện trường vụ cháy, lực lượng công an phát hiện có 3 thi thể.
Danh tính nạn nhân gồm Phạm Bá Tâm sinh năm 1984, cháu Phạm Quốc Thái.
Sinh năm 2010 và cháu Phạm Gia Trường sinh năm 2017.
Cháu Thái và cháu Trường là con trai của anh Tâm.
Nguyên nhân của vụ việc ban đầu được xác định là do anh Phạm Bá Tâm buồn.
Chuyện gia đình nên nghĩ quẩn đã sử dụng xăng tự đốt cháy tại nhà.
Gây ra cái chết đau lòng cho ba cha con.
Lực lượng công an cũng đã phát hiện thư tuyệt mệnh của anh Tâm.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan điều tra tiếp tục củng cố hồ sơ, xác minh, làm rõ.
Đà Nẵng khởi tố vụ án cô gái bị chặt xác, vứt xuống sông.
Khoảng 4 giờ sáng nay, một người chèo đò trên sông Hàn phát hiện một vali bên trong.
Có xác một phụ nữ mất phần đầu và chân.
Ngay sau đó, Công an thành phố Đà Nẵng đã tiếp cận hiện trường, thu thập chứng cứ.
Theo ghi nhận ban đầu, đây là thi thể của phụ nữ khoảng 30 tuổi.
Theo nhận dạng có thể nhận định là người nước ngoài.
Xác định đây là vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng gây chấn động dư luận.
Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng chỉ đạo các lực lượng bằng mọi giá phải quyết tâm.
Truy tìm ra thủ phạm, xử lý trước pháp luật, kịp thời trấn an dư luận.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đến 11 giờ trưa cùng ngày, ban chuyên án đã xác định được hung thủ gây án là Xia Gubin,
Tuổi, tức Tiêu Quý Bình, Trung Quốc, đã bị lực lượng công an bắt khẩn cấp phục vụ công tác điều tra.
Tại đây, hung thủ thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết có quen với nạn nhân.
Cụ thể, người phụ nữ trên có nhờ Tiêu Quý Bình đánh bài ăn tiền hộ.
Tuy nhiên, khi tham gia cá cược, Bình thua độ. Đến chiều ngày 6 tháng 2.
Bị hại tìm đến căn nhà Bình thuê ở ở quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đòi lại tiền đánh bạc. Lúc này, cả hai xảy ra cự cãi. Quá nóng giận.
Hung thủ dùng dây thừng siết cổ nạn nhân cho tới chết, rồi phân xác thành nhiều mảnh nhằm phi tang.
Sau khi giết người, tôi đã tìm cách để đưa xác của nạn nhân đến sông Hàn để phi tang. Chỉ vì một.
Phút bốc đồng mà tôi đã hành động như vậy. Tôi xin hoàn toàn chịu trách nhiệm của mình trước pháp luật của Việt Nam.
Trước sự quan tâm của dư luận về vụ án man rợ này, chiều ngày 7 tháng 2, Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức buổi thông tin với báo chí về vụ án này. Đại tá Trần Mưu, Phó Giám đốc Công an thành phố nhận.
Định, đây là vụ việc nghiêm trọng và quá trình phá án gặp nhiều khó khăn do cả nạn nhân và hung thủ đều là.
Người nước ngoài. Từ những cái nguồn thông tin 308 quản lý người nước ngoài có việc xuất nhập vào thành phố Đà Nẵng và căn.
Ký ở đâu, khách sạn nào? Thì báo anh Kinh là lúc đó khoảng 10:30 thì anh em có cái tổ công tác.
Các tổ công tác công an Sơn Trà, công an Hải Châu, công an Ngũ Hành Sơn, công an các phường.
Quận Sơn Trà, của quận Sơn đều tập trung lại và giao cho các tổ đó là tổ trưởng là.
Phòng cảnh sát hình sự chịu trách nhiệm tập hợp tình hình báo từng giờ để có cái phương án.
Thì lúc bây giờ là khoảng 11 giờ hơn thì lực lượng trinh sát của phòng cảnh sát hình sự cùng với là anh.
Công an Ngũ Hành Sơn là phát hiện cái đối tượng có quyết định là đột kích vô cái nhà này.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân thành phố quyết định thưởng nóng cho tập thể.
Chuyên án số tiền 100 triệu đồng. Lãnh đạo Đà Nẵng ghi nhận nỗ lực của công an thành phố khi nhận.
Hai trọng trách quan trọng là vừa tham gia phòng chống dịch bệnh nCoV, vừa phải quyết tâm khám phá án.
Kết quả của các đồng chí nó tạo được một niềm tin rất lớn trong nhân dân.
Trong cả hệ thống chính trị của thành phố trong những ngày đầu năm, trong cái bối cảnh mà.
Toàn thành phố chúng ta đang tăng cường các cái giải pháp để mà.
Chống cái dịch virus corona. Trong đó có vai trò của công an.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giam đối tượng Tiêu Quý Bình.
Đồng thời tạm giữ người bạn gái của Bình cũng là người Trung Quốc để tiếp tục điều tra mở rộng.
Thủ phủ Thanh Long miền Tây chung tay trước ảnh hưởng dịch bệnh.
Kính thưa quý vị, chúng tôi đang có mặt tại một vườn trồng thanh long diện tích lớn ở huyện Châu.
Thành, tỉnh Long An. Lúc này đây thì số thanh long này đã đến tuổi thu hoạch và dự kiến là trong tối.
Nay thì nhà vườn sẽ thu hoạch từ 9 đến 10 tấn trên diện tích thanh long này. Vào thời điểm trước Tết.
Thì thương lái đã đặt mua với giá là 30.000 đồng một ký. Nhưng mà hiện tại thì chỉ có giá là 5.
Đồng một ký thôi. Thậm chí là vào những ngày trước thì đã dừng hẳn việc thu mua thanh long ở huyện Châu.
Thành, tỉnh Long An. Điều này gây không ít hoang mang lo lắng cho người dân ở thủ phủ trồng thanh long.
Lớn nhất của Long An hiện nay.
Hiện tại, diện tích thanh long đang cho trái tại Long An gần 9.600 hecta trong tổng số gần 12.000 hecta.
Dù thanh long Châu Thành, Long An đã xuất khẩu qua nhiều quốc gia như Thái Lan, Singapore, Hàn Quốc.
Châu Âu, Mỹ, Canada, Nhật, Malaysia, Dubai, New Zealand, Ấn Độ và Úc. Song Trung Quốc vẫn là thị trường chính.
Chiếm từ 70 đến 80%. Do đó, khi dịch cúm vì chủng virus corona mới bùng phát khiến xuất khẩu thanh long.
Bị ảnh hưởng nặng nề. Từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 2 năm 2020.
Ước sẽ có khoảng 30.000 tấn bị tồn đọng chưa có đầu ra. Trong số tồn này có khoảng 2.000 tấn đang.
Được trữ trong các kho lạnh.
Cái dịch chưa bùng phát thì mình cũng chuẩn bị hàng để qua Tết Nguyên Đán mình bán ở bển được giá hơn.
Mình cũng trữ hàng để mình đi. Rồi lúc khoảng mùng 1, mùng 2 là mình ở đây, kho mình ở đây cũng cho khoảng.
Công đi qua Trung Quốc mà bây giờ là qua bển là kẹt hàng bên Trung Quốc qua không được á, từ bữa mùng 2 Tết tới bây giờ rồi.
Có thể là hàng ở trên công của đó mình bị hư hết á. Đặt cọc của đó khoảng là 30.000 một ký. Bây giờ sụt xuống còn 5.000 thì mình thì bỏ cọc.
Người nhà vườn thì cũng thiệt hại về kinh tế. Có người bán rồi hẹn mùng 3 cắt nhưng mà lái không cắt, rồi bỏ luôn cả vốn cả cọc gì đó bỏ hết.
Hiện tại để chia sẻ cùng những khó khăn của người dân, đồng thời chia sẻ với tình trạng chung của các đơn vị bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Chính quyền địa phương cùng nhiều đơn vị kinh doanh cũng có các hoạt động kích cầu tiêu thụ thanh long trong nước.
Cụ thể là các hoạt động giải cứu thanh long ở siêu thị, điểm bán hàng lưu động, hoạt động đội nhóm thanh niên vận động mua thanh long giúp người dân.
Cái vốn là 12.000 nó lên chi phí nó, phân thuốc điện đồ nó tính hết. Thậm chí tới nó có thể hơn 12.000 là còn cái tiền công mà thu hoạch.
Hiện giờ có lái mua rồi, kho bắt đầu mở cửa lại để mua.
Nhưng mà cái giá thì ngày hôm qua thì rất rẻ, ngày hôm qua còn giá 5 ngàn, thậm chí có chỗ 4 ngàn.
Thì hôm nay thì nghe nói phong phanh là lên được 6 ngàn. Rồi mới hồi nãy nghe cũng lên được 7-8 ngàn.
Và cái đơn vị mình đang mua hàng của bà con nông dân ở đây và đóng hàng xuất đi Trung Quốc.
Ngày đơn vị mình trung bình là thu mua bà con khoảng từ 20 đến 30 tấn.
Nhưng mà giờ có dịch cúm thì bây giờ mua cũng cầm chừng, không mua nhiều.
Mình mua đủ chứa hàng.
Vô kho lạnh của mình với khoảng 2-3 chiếc công là mình đi Trung Quốc được rồi.
Khoảng mấy trăm chiếc công bên cửa khẩu Tân Thanh bên Trung Quốc á.
Bây giờ mua mình phải trữ kho lạnh của mình.
Nếu mà đủ kho lạnh rồi bên coi bên tình hình bên dịch bên Trung Quốc làm sao rồi mình mới xuất đi được.
Có thể thấy thanh long từ nhiều năm nay đã là cây thoát nghèo, làm giàu cho người dân vùng Châu Thành nói riêng.
Góp phần tạo nên vùng trồng nông sản thế mạnh của tỉnh Long An.
Tuy nhiên, về cơ bản, người dân vẫn trồng trọt theo hướng tự thân, tự trồng, tự bán.
Và không ràng buộc thỏa thuận đầu ra sản phẩm.
Cái truyền thống trồng thanh long từ xưa giờ rồi tự trồng thôi.
Chứ còn thật sự có cái sự khuyến khích của nhà nước cũng có chứ không phải không.
Ví dụ nhà nước tổ chức những cái VietGAP rồi Global Gap đồ để cho người dân tập trồng theo kiểu đó đó.
Ít có người mà làm theo, cũng có chứ không phải không có, nhưng mà số ít thôi.
Hiện tại chính quyền địa phương đã có giải pháp tạm thời.
Là khuyên bà con nông dân hạn chế xông đèn, điều phối sản lượng thanh long.
Làm sao để không bị dư sản lượng nhưng cũng có thể phục hồi kịp khi thị trường thông suốt trở lại?
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo trên kênh ANTV.